Nhận lời mời của Đại tướng Pravit Vong Su Văn, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Vương quốc Thái Lan.
Đoàn đại biểu quân sự cấp cao nước ta do Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu đã thăm chính thức Vương quốc Thái Lan từ ngày 21 tháng 2 đến ngày 23 tháng 2.
Ngày 22 tháng 2, Thủ tướng Chính phủ Thái Lan Prayut Chan-o-cha đã có buổi tiếp Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch cảm ơn Thủ tướng Prayut Chan o cha đã dành thời gian tiếp đoàn và gửi lời thăm hỏi của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tới Thủ tướng Prayut Chan o cha.
Chúc mừng những thành tiệu mà chính phủ Thái Lan đã đạt được trong thời gian qua và bày tỏ tin tưởng dưới sự quản lý, điều hành của chính phủ và cá nhân thủ tướng.
Đất nước Thái Lan sẽ tiếp tục phát triển thịnh vượng.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch nhấn mạnh, tăng cường hợp tác toàn diện với Thái Lan, trong đó có lĩnh vực quốc phòng là một trong những ưu tiên của Việt Nam.
Việt Nam sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ, hiệu quả với Bộ Quốc phòng Thái Lan và mong muốn Thủ tướng Prayut Chan-o-cha sẽ tiếp tục ủng hộ và tạo điều kiện thuận lợi cho quan hệ quốc phòng hai nước phát triển.
Hoàn nghênh kết quả hội đàm giữa hai đoàn, Thủ tướng Prayut Chan o cha đánh giá cao kết quả hợp tác quốc phòng hai nước thời gian qua.
Và cho rằng trong bối cảnh hiện nay, quân đội hai nước cần tăng cường hợp tác hơn nữa trên cơ sở triển khai hiệu quả các lĩnh vực hợp tác hiện có.
Đồng thời tìm kiếm các lĩnh vực mới tiềm năng, khẳng định sẽ ủng hộ và tạo mọi điều kiện thuận lợi cho hợp tác quốc phòng ngày càng phát triển.
Trước đó, tại trụ sở Bộ Quốc phòng Vương quốc Thái Lan, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Vương quốc Thái Lan.
Pravit Vongsuvan đã chủ trì lễ đón chính thức Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch và đoàn.
Ngay sau lễ đón, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Hai bộ trưởng bày tỏ hài lòng với những kết quả hợp tác quốc phòng trong thời gian qua.
Nhất là trên các lĩnh vực trao đổi đoàn, đào tạo, trao đổi thông tin, hợp tác giữa hải quân và không quân.
Hai bộ trưởng nhất trí tăng cường phối hợp, hợp tác giữa các lực lượng chức năng hai bên trong việc tuyên truyền.
Giáo dục ngư dân trong quá trình làm ăn trên biển, tuân thủ luật pháp quốc tế, luật pháp mỗi nước.
Và trên tinh thần nhân đạo và quan hệ hữu nghị hai nước.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã đến viếng di ảnh của nhà vua Thái Lan Bhumibol Adulyadej.
Thăm Học viện Quốc phòng Thái Lan và tới thăm nói chuyện với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan.